Tại huyện biên giới nghèo Đắc Lây, tỉnh Kon Tum, hàng chục dự án thủy điện tại đây cũng đang trong tình trạng treo.
Những dự án này đều được kỳ vọng là sẽ đem lại nguồn thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm cho ngân sách.
Giúp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Người dân và chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị với chủ đầu tư.
Nhưng chỉ nhận được những lời hứa khiến người dân vô cùng bức xúc.
Công trình thủy điện Đắc Mi 1 là công trình khiến người dân bức xúc nhất hiện nay.
Công trình do công ty cổ phần Quang Đức làm chủ đầu tư với tổng công suất là 84 MW.
Để triển khai dự án, đã có 32 hộ dân tại làng Con Năng, Bê Rê, xã Đắc Trong đã nhường nhà cửa ruộng vườn để thực hiện dự án.
Tuy nhiên suốt 10 năm qua, dự án vẫn đang lập hồ sơ thiết kế kỹ thuật.
Trong khi đó, 32 hộ dân tại xã Đắk Trong vẫn sống trong cảnh nhà cửa tạm bợ, xuống cấp tại nơi ở cũ để chờ tái định cư về nơi ở mới. Bên công ty cũng xuống tại thôn.
Nhất thì làm biên bản, thứ hai thì làm quy hoạch đất để là san ủi mặt bằng cho thôn.
Nhưng làm là cứ hứa tháng này đến tháng kia, đến bây giờ cũng chưa thấy về san ủi về mặt bằng cho thôn để làm nhà cửa.
Thì mong muốn hiện nay thì cũng sớm triển khai thực hiện để làm sao để người dân có được cái đất ở để làm nhà ở.
Rồi là đất sản xuất để người dân canh tác đất sản xuất để làm sao để họ.
Người dân người ta cải thiện được đời sống người dân.
trước thực trạng trên ngày năm tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Ủy ban nhân dân huyện Đắc Lây tiếp tục có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum chỉ đạo công ty cổ phần Quang Đức Kon Tum.
Khẩn trương hoàn thành tái định cư cho 32 hộ dân, xử lý dứt điểm việc bồi thường cho các hộ dân.
Đẩy nhanh tiến độ hoàn thành dự án thủy điện Đắc Mi 1 cũng như ổn định đời sống cho người dân. Liên quan đến cái thủy điện này thì huyện cũng như là góc độ cơ quan chuyên môn của phòng kinh tế hạ tầng thì đã nhiều lần.

Chưa biết khi nào mới đưa vào vận hành khai thác sử dụng.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng của tỉnh Con Tum cần có những động thái quyết liệt.
Nhằm chấn chỉnh các chủ đầu tư sớm thực hiện dự án.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân an tâm sản xuất, ổn định cuộc sống.